Cơn bão số 2 mặc dù không đổ bộ trực tiếp vào nước ta, nhưng hoàn lưu sau bão được dự đoán với lượng mưa lớn sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh phía Bắc nước ta.
Vì vậy, việc tăng cường công tác ứng phó với mưa lớn và sạt lở đất lũ quét cần được đặc biệt chú ý.
Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, do ảnh hưởng của bão số 2, từ đêm ngày 2 tháng 8 đến hết ngày 4 tháng 8.
Ở Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to, riêng vùng núi và Trung du Bắc Bộ, phía Tây Bắc Bộ có mưa to đến rất to, từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Cấp độ rủi ro cấp 1, 2. Do các tỉnh phía Bắc vừa trải qua đợt mưa lớn của bão số 1, nhiều địa phương vấn đề tiêu thoát úng vẫn còn diễn ra cục bộ.
Bên cạnh đó, hệ thống hồ đập tại nhiều tỉnh phía Bắc, việc chứa nước đã đạt 90 100% dung tích thiết kế, cần được xả bớt để bảo đảm an toàn.
Vì vậy, Ban chỉ đạo Trung ương yêu cầu.
Các địa phương chủ động các phương án ứng phó với mưa lớn, ngập úng ở vùng trũng, lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Đối với trên biển, do sức gió vẫn đạt cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, 8, mưa rông mạnh kèm lốc xoáy, biển động mạnh.
Nên người dân cần tuân thủ theo hướng dẫn của các cơ quan chuyên môn, kịp thời di chuyển tàu thuyền ra khỏi vùng nguy hiểm để bảo đảm an toàn.